Lợi dụng tình hình dịch COVID-19 ngày một diễn biến phức tạp, nhiều mánh khóe làm giả làm nhái các sản phẩm bảo hộ y tế lại rộ lên.
Ngày hôm qua, lực lượng chức năng đã bất ngờ kiểm tra đột xuất công ty cổ phần tư vấn và đầu tư xây dựng BM.
Khu công nghiệp Lương Sơn, huyện Lương Sơn, tỉnh Hòa Bình, phát hiện các sai phạm nghiêm trọng tại đây.
Hàng tấn găng tay y tế đã qua sử dụng được thu gom về cơ sở tái chế.
Sau đó với chiêu thức thủ đoạn tinh vi, các đối tượng đã biến những chiếc găng tay bẩn thành những lô hàng mới còn nguyên trong hộp đem bán ra thị trường.
Sau đây là ghi nhận của phóng viên truyền hình nhân dân.
Đây là một phần trong số hàng tấn găng tay y tế đã qua sử dụng được đưa vào xưởng tái chế.
Dễ dàng quan sát thấy, những chiếc găng tay này đều đã chuyển màu, dính hóa chất, thậm chí còn chi chít chữ viết.
Theo nhân viên trong công ty, số hàng này được giám đốc thu gom về.
Mỗi chuyến xe chở khoảng 2 tấn.
Sau khi phân loại theo tiêu chí bẩn hoặc hơi bẩn, những chiếc găng tay cao su sẽ được đổ ra bàn này để công nhân phủ phép thành găng tay mới.
Công nghệ cũng chẳng có gì phức tạp.
Chỉ là dập, vuốt, kéo giãn những phần nhăn nhúm rồi xếp lại thành chồng.
Găng tay sau khi được phân loại, vuốt thẳng sẽ được đưa đến khu vực này để đóng hộp.
Mỗi một bó găng tay 100 chiếc sẽ được công nhân cho vào túi ly lông, xếp vào hộp rồi dán tem.
Không hề có chất tẩy rửa, vệ sinh hay bất cứ một công đoạn khử trùng nào.
Chỉ đơn giản là nhặt găng tay phế thải đóng vào hộp.
Thế nên cũng dễ hiểu khi bóc những hộp găng tay được gọi là mới này ra. Vẫn.
Còn vô số găng tay bẩn bên trong.
Thế nhưng, cũng theo lời khai của chính nhân viên trong cơ sở y tế.
Thì cách đây vài ngày đã có người đến mua 200 thùng găng tay.
Tương ứng với hơn 200.000 chiếc găng tay bẩn đã có thể bị bán ra thị trường.
Đây là một cái hành vi không những là mang lại.
Nguy hiểm cho xã hội đối với những người mà trực tiếp sử dụng các cái găng tay cao su.
Đồng thời nó cũng mang lại cái nguy cơ cho cái việc các cái nhà sản xuất găng tay chân chính.
Khi mà xuất khẩu cái thị trường đến các thị trường khó tính như là Mỹ hoặc châu Âu.
Thì người ta sẽ đánh giá cái việc là các cái sản phẩm của Việt Nam sẽ bị các thị trường này xem xét và khó khăn trong việc nhập khẩu.
Cũng trong ngày hôm qua.
Cơ quan chức năng đã đồng loạt.
Kiểm tra 4 cơ sở kinh doanh có liên quan đến hoạt động thu gom găng tay đã qua sử dụng của công ty cổ phần tư vấn và đầu tư xây dựng BM.
Thu giữ hàng chục tấn găng tay bẩn đang chuẩn bị được tái chế và rất nhiều thành phẩm chuẩn bị mang đi tiêu thụ.